Với hành vi gây rối trật tự công cộng, Công an tp Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai đã ra quyết định khởi tố bị can và bắt tạm giam đối với Lê Thanh Hiếu, 33 tuổi, trú tại phường Tân Hạnh, thành phố Biên Hòa để điều tra làm rõ.
Trước đó vào tối ngày 1 tháng 6, Hiếu điều khiển xe mô tô tham gia giao thông tại đoạn đường Võ Thị Sáu, giao nhau với đường D11A thuộc khu phố 7, phường Thống Nhất và xảy ra mâu thuẫn với một tài xế đi ngược chiều.
Thấy sự việc gây tắc đường, một thanh niên chưa rõ lai lịch đang ăn tối gần đó ra hướng dẫn và yêu cầu Hiếu lái xe đi để tránh ách tắc thì xảy ra mâu thuẫn.
Sau đó Hiếu đã xuống xe lấy súng công cụ hỗ trợ bắn hai phát lên trời để thị uy rồi lái xe bỏ đi ngay sau đó đến cơ quan công an đầu thú. Hiện vụ việc vẫn đang được điều tra.